Liên quan đến vụ việc người dân phát hiện lượng dầu thải gần nhà máy xử lý nước sạch sông Đà.
Chiều ngày 14 tháng 10, làm việc với các cơ quan báo chí, đại diện công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cho biết.
Nguồn nước cung cấp cho khách hàng vẫn đảm bảo theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế và đồng thời thừa nhận là có sự cố váng dầu.
Tại một con suối bằng đổ vào hồ Đầm Bài nằm trong vùng cung cấp nước về nhà máy để xử lý.
Sau khi nhận được phản ánh của khách hàng về nước sử dụng sinh hoạt có mùi lạ.
Ngày 10 tháng 10, công ty đã tiến hành xả toàn bộ tuyến ống truyền tải, trạm điều tiết.
Lưu lượng Tây Mỗ và giảm sử dụng lượng clo về mức trước là 0,3 đến 0,5 mg trên một lít.
Trước đó công ty đã sử dụng ở mức cao hơn nhưng vẫn nằm trong giới hạn cho phép theo quy chuẩn của Bộ Y tế.
Theo đó, trong ngày 9 tháng 10, trong quá trình vận hành xử lý nước, công nhân của công ty đã phát hiện.
Có váng dầu tại cửa kênh dẫn nước vào hệ thống xử lý. Điểm này cách hồ Đầm Bài khoảng 3 km.
Trước khi chảy vào hồ Đầm Bài thì nguồn nước đó có chảy qua ao của người dân nên đã dẫn tình trạng cá chết.
Ngay khi phát hiện vụ việc, nhà máy đã đóng van cấp nước vào bể chứa trung gian và tiến hành xúc xả toàn bộ nước qua nhà máy.
Thông qua các hố van xả cặn, đoạn từ nhà máy về đến bể chứa trung gian.
Đồng thời công ty đã hút dầu chắn rác tại vị trí cuối kênh trước khi bơm nước lên khu xử lý để khoanh vùng không cho dầu tràn lan ra ngoài.
Công ty cũng đã bổ sung than hoạt tính cũng như tăng hóa chất xử lý, trong đó có clo theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế là 0,8 mg trên một lít.
Do vậy, một số khách hàng sử dụng phản ánh về việc nước có mùi lạ là do mùi clo. Tiêu chuẩn mới của Bộ Y tế mới ban hành thì nó là từ.
công ty cũng đã bổ sung than hoạt tính cũng như tăng hóa chất xử lý trong đó có clor theo tiêu chuẩn của bộ y tế là tám mg trên một lít
Mùi vị thì nước sau xử lý có nhiều mùi clo. Cũng trong chiều ngày 14 tháng 10, đoàn cán bộ của Tổng cục Môi trường đã tiến hành lấy mẫu nước ở cửa nhận nước vào nhà máy để kiểm tra, kiểm định so sánh với mẫu nước cung cấp cho các khách hàng sau khi nhà máy đã xử lý và sẽ có kết quả thông báo trong thời gian tới.